Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay hội tụ gió tại mực 3.000 đến 5.000 m tiếp tục suy yếu.
Bắc Bộ chỉ còn mưa giải rác, tập trung ở Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai.
Sang đến ngày mai, vùng hội tụ gió gần như là yếu và tan đi hẳn, cả miền Bắc trời không mưa, có nắng từ sớm.
Vùng nóng sẽ mở rộng từ khu vực đồng bằng, Trung Du lên cả các tỉnh vùng núi như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn.
Với mức nhiệt cao trong khoảng 35 ba mươi sáu độ.
Khu vực các tỉnh Sơn La, Yên Bái, Thái Nguyên và Bắc Giang nhiệt độ từ 36 đến 37 độ.
Còn ở Hòa Bình, thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh phía nam của vùng đồng bằng.
Nhiệt độ cao trong khoảng 37 ba mươi tám độ, trời nắng gắt về trưa và chiều.
Còn ở miền Trung, nắng nóng đã bước sang tuần thứ hai liên tiếp.
Và ngày mai, khi mà vùng thấp nóng được dự báo sẽ phát triển trở lại.
Thì nắng nóng lại có cơ hội kéo dài thêm.
Trong đó các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai giữ ở mức 37 ba mươi chín độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên cũng xảy ra nắng nóng nhưng nền nhiệt có xu hướng dịu bớt.
Nhiệt độ trong khoảng từ.
Với Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận không chịu ảnh hưởng của thấp nóng và gió phơn.
Chiều và tối lại có được những cơn mưa rông do gió Tây Nam mang tới.
Nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ từ trung bình đến mạnh.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong chiều và tối mai vẫn có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong đó Đắk Nông, Lâm Đồng, Bình Phước, Tây Ninh.
Bình Dương, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh là những nơi có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Do vẫn còn có mưa nên nhiệt độ ở Tây Nguyên sấp xỉ mức 30 độ.
Còn đối với khu vực các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió nam cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 35 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam đến Nam cấp 4.
nhiệt độ trong khoảng từ hai mươi bảy ba mươi ba độ
và sau đây sẽ là dự án của các tỉnh thành nam bộ
Dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.